Trước diễn biến thời tiết dự báo có mưa lớn trên diện rộng, cảnh báo lũ trên các sông ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Bắt đầu từ 9 giờ ngày 30 tháng 7, Hồ Thủy điện Bản Vẽ ở huyện Tương Dương, Nghệ An đã xả nước với lưu lượng xả.
Từ 340 m khối một giây đến 1.000 m khối một giây.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Nghệ An cho biết, lưu lượng nước về hồ thủy điện Bản Vẽ.
Lúc 18 h ngày 28 tháng 7 là 1.207 m khối một giây và mực nước của hồ là 190,18 m.
Để bảo đảm an toàn trong công tác xả nước qua công trình, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Nghệ An.
Đã có thông báo hỏa tốc đến Ủy ban Nhân dân các huyện Tương Dương, Con Cuông, Anh Sơn, Đô Lương, Thanh Chương.
Nam Đàn, Hưng Nguyên, Nghi Lộc, thành phố Vinh và các sở ban ngành liên quan và một số công ty thủy điện khác.
Trên địa bàn các huyện miền núi.
Nhà máy thủy điện Bản Vẽ có công suất 320 MW, là nhà máy thủy điện lớn nhất ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Hồ thủy điện Bản Vẽ có dung tích 1,8 tỷ mét khối, lưu vực rộng gần 9.000 km vuông, lớn nhất ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.